Vào sáng ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang đã đưa ra xét xử sơ thẩm vụ án hình sự đối với bị cáo Huỳnh Thanh Hà.
Sinh năm 1967, trú tại huyện An Phú, tỉnh An Giang, về tội tổ chức cho người khác xuất cảnh trái phép.
Theo cáo trạng, Huỳnh Thanh Hà được Ương Văn Đi và Nguyễn Thị Ngọc Diễm sống bên Campuchia điện thoại đưa ba người xuất cảnh trái phép sang Campuchia.
Mỗi người giá 500 đồng. Hà và Hà đồng ý.
Để thực hiện, Hà nói con ruột là Huỳnh Phước Lộc sinh năm 2006 điều khiển đưa ba người xuất cảnh trái phép sang Campuchia.
Khi đến khu vực ấp Phú Mỹ, xã Phú Hội, huyện An Phú thì Lộc bị lực lượng công an xã Phú Hội phối hợp cùng đồn biên phòng Phú Hội tuần tra phát hiện bắt quả tang.
Đến khoảng 23 h 22 phút cùng ngày, Hà đến công an xã Phú Hội đầu thú.
Trong quá trình điều tra, Hà khai nhận trước đó được Ưm Văn Đi câu móc và Hà đã đưa chót lọt ba người xuất cảnh trái phép qua Campuchia và được trả công 500.000 đồng một người.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Huỳnh Thanh Hà 10 tháng tù về tội tổ chức cho người khác xuất cảnh trái phép.
Riêng đối với Lộc, do chưa đủ tuổi chịu trách nhiệm hình sự nên cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh An Giang giao Lộc cho địa phương quản lý và.